Thương sinh năm 1993, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang và Phạm Duy Khánh sinh năm 1994, trú tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang đã bị tạm giữ để tiếp tục điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Cụ thể, tiến hành kiểm tra hành chính tại 3 phòng 1407, 1920 và 2001, trung cư Marina thuộc khóm Bình Long 3, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 17 đối tượng nam nữ thuộc độ tuổi từ 16 đến 38 tuổi.
Đang có biểu hiện sử dụng trái phép chân ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 5 bịch ly lông có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Chín điện thoại di động các loại, 4 xe mô tô, một máy tính bảng và hơn 130 triệu đồng tiền mặt.
Cùng với nhiều tăng vật khác có liên quan tới việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Xét nghiệm nhanh, Thương, Khánh cùng với 9 đối tượng.
Dương tính với chất ma túy ketamin và MDMA.
Trong khi đó, Công an huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn cho biết vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự.
Công an tỉnh Lâm Đồng bắt đối tượng Mai Văn Huy, sinh năm 1995.
Trú tại huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn, là đối tượng truy nã đặc biệt về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, trong vụ tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy của nhóm 4 đối tượng là khách.
Và nhân viên quán karaoke Go tại xã Vũ Sơn, huyện Bắc Sơn.
Xảy ra vào ngày 7 tháng 2 năm 2022, đối tượng Mai Văn Huy đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bắc Sơn khởi tố ra quyết định truy nã.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Ngày 21 tháng 6 năm 2022, đối tượng Mai Văn Huy được xác định đang lẩn trốn.
Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ thành công đối tượng và di lý về công an huyện Bắc Sơn.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Tòa án Nhân dân huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái ngày 24 tháng 6 đã đưa ra xét xử lưu động.
Đối với các bị cáo Hảng A Ký sinh năm 1966 và Hảng A Thành sinh năm 1996.
Cùng chú tại huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái về tội hủy hoại rừng.
Theo cáo trạng, vào khoảng thời gian từ tháng 11 năm 2020 đến tháng 2 năm 2021.
Hảng A Thành và Hảng A Ký đến khu vực lô 1 khoảnh 6 tiểu khu 94 rừng phòng hộ.
Thuộc địa phận thôn Ao Ếch, xã Châu Quế Thượng, huyện Văn Yên đã dùng dao phát quang tổng diện tích là 6.445 m2, gây thiệt hại gần 50 triệu đồng.
Qua xem xét tính chất mức độ nguy hiểm của hành vi phạm tội của các bị cáo.
Tòa nhân dân huyện Văn Yên đã tuyên phạt bị cáo Hảng A Thành và Hảng A Ký.
Mỗi bị cáo 1 năm tù giam về tội hủy hoại rừng.
Liên quan tới vụ hỗn chiến giữa hai nhóm thanh thiếu niên xảy ra tại khu vực đường Đỗ Quang.
Ở thành phố Đà Nẵng diễn ra vào chiều ngày 22 tháng 6.
Đến nay gần như toàn bộ số thanh niên trong cả hai nhóm đã được làm rõ.
Dạng sáng ngày 25 tháng 6, bốn thanh thiếu niên còn lại trong vụ hỗn chiến.
Cũng đã bị công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng phát hiện.
Và di lý từ Quảng Trị về Đà Nẵng để phục vụ cho công tác điều tra.
Bốn đối tượng đang lẩn trốn ở Quảng Trị bao gồm Trà Hưng Hoàng Anh, 19 tuổi.
Phan Quốc Viên, 18 tuổi, cùng trú tại phường Bình Thuận, quận Hải Châu.
Lê Minh Huy, 18 tuổi, trú tại Quảng Trị, Nguyễn Hoàng Gia Bảo, 16 tuổi.
Trú tại phường Thạc Sán, quận Thanh Khê.
Vì bực tức cha mình là ông Trà Huy Trí, 52 tuổi bị đánh.
Đồng thời thấy anh trai mình là Trà Hưng Thọ nghe điện thoại.
Và bị nhóm của Mai Xuân Trí 27 tuổi và Lê Đắc Hiếu 26 tuổi.
Cùng chú tại quận Hải Châu khiêu khích hẹn đánh nhau trên đường Đỗ Quang.
Hoàng Anh đã tức tốc kêu gọi Bảo, Thọ gọi thêm Viên, Huy và vài người nữa.
Cầm theo hung khí chuẩn bị sẵn để đến nơi hẹn.
Trí và Hiếu bị gần 10 người trong nhóm của Hoàng Anh bao vây.
Dùng kiếm nhật và dao bầu chém thương tích, hiện đang được điều trị tại bệnh viện.
9 trên 10 đối tượng đã được làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê đã kêu gọi Trà Hưng Thọ.
Sớm ra trình diện đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
cảnh sát điều tra công an quận thanh khê đã kêu gọi trà hưng thọ